Với hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, đối tượng Yasit Mok là Chủ tịch Hội Nông dân thành phố Buôn Ma Thuột vừa bị Công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố và bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra từ năm 2017 đến năm 2020, ISIS đã không thực hiện và thực hiện không đúng, không đầy đủ chức trách nhiệm vụ quyền hạn của mình để Nia Thanh Phương là cấp dưới của ISIS chiếm đoạt tiền gây thiệt hại cho nhà nước với tổng số tiền hơn 880 triệu đồng.
Khám xét nơi ở và nơi làm việc của Isit, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã thu giữ nhiều tài liệu và tăng vật có liên quan.